Chương trình tiếp tục với những tin tức khác.
Ngày hôm qua tại Quảng Trị, tổ công tác đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ 3 tấn nội tạng đã bốc mùi hôi thối.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát UN 9559 do ông Tạ Ngọc Tình.
Trú tại số 8 đường Hoàng Văn Thái, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm đã phát hiện 30 thùng xốp.
Đựng nội tạng động vật có tổng trọng lượng 3 tấn đã đổi màu, bốc mùi hôi thối.
Không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Qua đấu tranh khai thác, ông Tạ Ngọc Tình khai nhận là người quản lý.
Vận chuyển số nội tạng nói trên từ Huế lên Lao Bảo tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Tạ Ngọc Tình.
Về hành vi vi phạm trong lĩnh vực thú y, giống vật nuôi, thức ăn chăn nuôi.